Xin chào tất cả quý vị trở lại với Bí mật thành công.
Kính thưa quý vị, khai vấn là một công việc đặc thù.
Kết hợp nhiều kỹ năng về tâm lý, sư phạm và kiến thức sâu về từng ngành nghề.
Vị khách mời ngày hôm nay sẽ mang lại cho chúng ta một câu chuyện kinh doanh rất là thú vị.
Mỹ Uyên xin trân trọng giới thiệu.
Anh Trần Tiến Công, nhà sáng lập và điều hành công ty cổ phần huấn luyện Việt Nam.
Xin chào anh. Dạ, chào chị Uyên ạ. Mình thường hay nghe nói trong lĩnh vực kinh doanh là huấn
Cho các nhân viên trong doanh nghiệp. Cho nên mọi người thường nghĩ rằng là hình thức khai vấn sẽ phù hợp với người lớn hơn.
Khán giả xem chương trình hiểu hơn. Ngành nghề của anh nó cũng là phát triển từ lâu rồi.
Anh Công đã cho ra đời 10 năm trước đây.
Ở cái thời điểm công việc này còn mơ hồ ở Việt Nam á, thì anh nhìn nhận tiềm năng thị trường ra sao?
Khi Công bắt đầu thì lúc đấy Công không nghĩ nó là một cái công việc kinh doanh gì đó tiềm năng.
Nhưng mà nếu mà Công nghĩ nó là một công việc kinh doanh thì chắc là Công sẽ không bắt đầu.
Bởi vì lúc đó đâu có ai biết đâu.
Công bắt đầu cái công việc này bởi vì mình là cái người được hưởng lợi.
Từ cái quá trình mà làm việc với người coach, coach thay đổi cái cuộc sống của Công thế.
Rất là nhiều cách và Công thấy đây là một cái phương pháp hay.
Một cái phương pháp về khai phá tiềm năng con người.
Thế tại sao mình không chia sẻ cho nhiều người Việt Nam?
Thì đó là cái điểm khởi đầu.
Anh đang nói cái câu mà chưa ai làm cả là quả là một cái điều rất là thách thức.
Không nhỏ một chút xíu nào.
Thì anh Công chọn lĩnh vực khai vấn cho doanh nghiệp, cho lãnh đạo cấp cao ở những cái thời gian đầu đó.
Việc tìm kiếm khách hàng ở cái thời điểm đó thì anh có thấy là khó khăn lắm không?
Có hai cái thứ khó.
Thứ nhất là với lãnh đạo cấp cao.
Bản thân mình chưa là lãnh đạo cấp cao.
Khi mình đi bán hàng, khi mình làm các thứ, mọi người nghĩ là ồ.
Bạn là ai mà bạn lại làm với tôi, bạn đã làm chưa?
Rồi, làm với những doanh nghiệp lớn thì mình là những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mà lại làm với những doanh nghiệp lớn thì đó là cái khó thứ hai.
Cứ gọi điện xin những anh chị em bạn bè là doanh nghiệp.
Có danh sách những cái chủ doanh nghiệp gọi điện.
Bị chửi. Cho tôi thử hả? Bán những cái khóa học coach, bán những cái chương trình coach.
Và bị chửi rất nhiều.
Rồi đi tham gia những cái câu lạc bộ doanh nhân để kết nối.
Thông qua cái mạng lưới kết nối cũng thử.
Rồi thuê những cái marketing agency.
Những cái đơn vị mà họ làm marketing cho những doanh nghiệp lớn.
Thì làm mấy năm đầu nó cũng không hiệu quả.
Và lỗ tiền.
Thì thời điểm đầu khi thị trường mà người ta.
Thì họ sẽ tưởng là mình đang làm một cái thứ gì đó đa cấp.
Làm giàu đó là những cái thứ.
Nguyên tò mò về vốn đầu tư vào công việc khai vấn của anh.
Nếu mà những ngành nghề sản xuất đầu tư ban đầu.
Sẽ nặng về mua máy móc, thiết bị, công nghệ.
Thì công ty của mình cung cấp giải pháp như thế nào?
Để mà phần lớn vốn đầu tư sẽ bớt cái nặng đó đi.
Thì làm điều gì?
Chúng ta làm những cái nghề kinh doanh truyền thống.
Thì mình thuê nhân viên.
Mình thuê mặt bằng, tất cả những cái thứ đấy thành tiền.
Nhưng mà khi làm cái nghề này.
Thì mình đầu tư vào bản thân mình.
Mà giống như là cái nghề chúng ta là.
Cái nghề coach là nghề solopreneur.
Mình làm một mình mà.
Mình vừa là nhân viên, vừa là người coach, vừa là người dạy.
Thì đầu tư vào cái chất xám của mình.
Đa phần ở thế giới hoặc là ở Việt Nam thì.
Một cái mức khoảng 2 đến 3 ngàn đô là được.
Để bắt đầu nhé.
để bắt đầu học giống như cái khóa nền tảng.
Gói cấp độ 1 đầu tiên.
Nhưng mà trong cái nghề nào cũng vậy.
Để mình thực sự là mình là bậc thầy trong nghề.
Để mình trở thành master và mình có tên tuổi.
Thì đó là một cái hành trình học tập.
Gọi là cả đời.
sau khi người ta học người ta làm nghề người ta kiếm được tiền
Ta lại đầu tư tiếp, lại đầu tư tiếp.
Trong những cái lĩnh vực khác nhau.
Ví dụ như về lãnh đạo, về tạo ảnh hưởng cho người khác.
Về NLP, về quản trị cảm xúc.
Về thiết kế cuộc đời.
Bởi vì khi mình làm việc với người khác.
Mình làm những cái kiến thức nó rất là sâu.
Và nó rộng trong những cái lĩnh vực khác nhau.
Vậy thì các bạn trẻ sẽ nghĩ rằng.
Đây là một sự đầu tư ít.
Đúng không? Mà lời nhiều.
Có vẻ thế.
Là một phần là do mạng xã hội.
Một phần là do truyền thông.
Mọi người cứ hay nói rằng là.
Bạn học xong một cái khóa.
Bạn được certify, được cấp chứng nhận của ICF.
Là bạn làm coach chuyên nghiệp.
Rồi bạn ra bạn coach 100 đô, 200 đô một giờ.
Thì người ta cứ tính tính là ok.
Tôi bỏ cái này có 2.000 đô ra, tôi học một tháng ra.
xong rồi bắt đầu học
rồi mình làm một trăm linh đô mình course có hai mươi giờ
Mình gỡ lại tiền. Nó không phải vậy.
Để khách hàng chọn mình nữa.
Đó là những cái uy tín, những cái mồ hôi, cái công sức.
Những cái thứ mà chúng ta làm phía sau cánh gà.
Giống như chị Uyên đi để dạy nghệ thuật.
Những cái thứ sau cánh gà nó rất là nhiều.
Thì đấy là những cái thứ mà.
Họ không thấy trong hành trình.
Cái họ thấy là chỉ là thấy kết quả của những người coach đi trước.
Nhưng mà cái phía sau cánh gà.
Cái số giờ luyện tập, cái công sức bỏ ra.
Và cái niềm tin đó nó phải có.
Bền bỉ thì chúng ta mới duy trì lâu.
Khoảng từ 2017 đến
Trào lưu khởi nghiệp và đầu tư chứng khoán.
Bất động sản rộ lên rất là mạnh mẽ.
Nhu cầu người cần được khai vấn.
Tư vấn kinh doanh rất là cao.
Anh đánh giá cái thuận lợi của cái lợi nhuận đó.
Và cái khó khăn.
Của thị trường khai vấn trong cái giai đoạn như thế nào?
Đó là một số cái thị trường người ta nhầm lẫn.
Cái việc coach với cái việc làm giàu.
Rõ ràng coach cũng sẽ giúp những cái kỹ năng.
Ví dụ như làm nào để bạn bán hàng tốt hơn.
Làm nào để bạn marketing có hơn.
Làm nào bạn quản trị doanh nghiệp.
Bạn muốn làm giàu hay là muốn kinh doanh chứng khoán.
Hoặc muốn trading thì sẽ có người chuyên gia.
Dạy bạn cái đấy, tư vấn bạn cái đấy.
Đó không phải là cái thứ mà.
Công với vai trò là coach, Công làm cái mảng đó.
Để Công chia sẻ một số cái trải nghiệm.
Với những cái khách hàng hiện tại.
Bởi vì Công đa phần Công coach.
Những người chủ chủ doanh nghiệp.
Một cái bạn hiện tại làm chủ doanh nghiệp.
Của một cái đơn vị.
Thiết kế với thời trang.
Cũng như sản xuất về thời trang.
Thì cái mục tiêu của bạn làm việc là.
nâng cao cái vai trò của bạn

Làm thế nào để dẫn dắt và phát triển team?
Khi mà triển khai những cái dự án.
Thì đó là cái hành trình mà.
Công làm việc với xuyên suốt với.
Đấy là một cái ví dụ mà những khách hàng công mà giúp đỡ.
Thì cụ thể họ có những cái thách thức gì?
Hay vấn đề gì, tại sao mà coach lại giúp cho họ?
Thì họ sẽ.
Có những cái thách thức.
Về cá nhân trong cái việc.
Mà triển khai.
những cái công việc đó xuống cho team.
Giao với bạn nào với bạn nào?
Và làm thế nào để.
Ví dụ như team đội ngũ sale.

Với đội ngũ marketing.
Hai team bắt tay như thế nào?
Là giải quyết những cái mâu thuẫn.
Mà trong team hiện có.
Thì đó là những cái thứ mà.
Không giúp cho khách hàng.
Những cái khách hàng.
Hàng coach cá nhân của mình đấy.
Là chủ doanh nghiệp.
Trong cái việc.
Họ triển khai những cái dự án.
Họ giao việc cho nhân viên.
Và cái phần lớn đó là giải quyết.
Giao tiếp của.
Cái người leader đấy.
Với cái nhân viên hiện tại.
giai đoạn nhận các xã hội
yếu cầu gần như tất cả
yếu cầu gần như tất cả
Ngành dịch vụ.
Thích ứng bằng công cụ trực tuyến.
Công việc huấn luyện và khai vấn.
Tìm được cơ hội.
Trong hoàn cảnh bắt buộc này.
Khi hiệu quả của một số.
Buổi khai vấn trực tuyến.
Đã được chứng minh khả thi.
Đơn vị Dell Carnegie Việt Nam.
Cũng đã chuyển đổi mô hình.
Sang đào tạo tích hợp.
Giữa trực tuyến và trực tiếp.
Trong đó lấy huấn luyện trực tiếp.
Trở thành giải pháp trọng điểm.
Trong giai đoạn 2020-2021.
Thị trường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động và nhanh chóng chuyển đổi.
Sẵn sàng đón nhận giải pháp này.
Để đảm bảo được chiến lược.
Về kế hoạch học tập.
Đã xây dựng cho đội ngũ nội bộ.
Tần suất lớp học cũng đã đầy được.
Khoảng 70% so với trước đây.
Khi kinh tế phục hồi.
Nội dung coaching.
Chứng kiến sự chuyển dịch dễ thấy.
Phần lớn nội dung xoay quanh.
Các kỹ năng làm việc.
Hợp tác, phân tích.
Và ra quyết định từ xa hiệu quả.
Cùng với đó.
Các khóa học về bán hàng.
Và dịch vụ khách hàng online.
Đào tạo giảng viên trực tuyến.
Cũng nhận được nhiều quan tâm.
Trong giai đoạn dịch bệnh.
Thì phần lớn ngành nghề chững lại.
Nhưng mà công việc khai vấn lại là.
Rất là tốt, rất là phát triển.
Anh có thể chia sẻ sự phát triển đặc biệt này.
Của nghề khai vấn.
Trong cái giai đoạn giãn cách đó như thế nào không ạ?
2 năm dịch Covid.
Thì cái năm đầu tiên thì Công.
Cái kết quả kinh doanh tăng gấp đôi.
Cái năm dịch sau nữa.
Kết quả kinh doanh tăng gấp đôi nữa.
Đào tạo những cái người làm coach.
Cũng như dịch vụ khai vấn.
Sở dĩ và Công thấy đây một điều là.
Trong cái nhu cầu của mỗi con người chúng ta.
Chị Uyên cũng như Công.
Hoặc những cái anh chị em khác.
6 nhu cầu mà.
Một nhu cầu rất lớn đó là nhu cầu.
Về học tập và phát triển.
Nhưng mà trước đây.
Chúng ta đi làm.
Bà con đi làm.
Bận rộn kiếm tiền.
Bận rộn nuôi con.
Người ta không có thời gian cho bản thân họ.
Và dịch ở nhà.
Thì đây là cái cơ hội.
Để người ta học tập phát triển.
Ngay tại nhà.
Đấy là cái lý do đầu tiên.
Và cái lý do thứ hai ấy,
Cái đợt dịch á.
Và tại sao cái nhu cầu.
Mọi người làm cái nghề khai vấn nhiều là.
Mọi người tái định nghĩa.
Đâu là một cái công việc ổn định.
Bởi vì có những người người ta làm ngân hàng.
Có những người người ta làm hành chính rất là lâu.
10 năm, 15 năm.
Công ty họ.
Cũng sa thải.
Thì những cái thứ trước đây ổn định.
Bây giờ nó đã khác rồi.
Và họ muốn có một cái nghề gì.
Ở đấy họ tự làm chủ được.
Và làm việc nó không phụ thuộc.
Vào thời gian và không gian.
Có nghĩa là.
Chỉ cần cái internet.
Và cái máy tính ở nhà.
Đó là cái sự thay đổi.
với các công ty
Cái thứ ba nữa.
Là bên trong bản thân mỗi người.
Có những cái cảm xúc cần được kiểm soát.
Cái sự cô đơn.
Sự cô lập trong cái thời dịch.
Khiến cho mọi người muốn.
Mình muốn thuộc về một cái cộng đồng nào đó.
Điểm thú vị trong truyền thông.
Của nghề khai vấn.
Là dễ bị nhầm lẫn.
Với những khóa học làm giàu.
Giống nãy mình nói.
Bây giờ mình nhắc lại kỹ hơn.
Đội ngũ của mình.
Đã vượt qua những cái.
Nói sao ta?
Cho nói cái câu nó gần gũi nha.
Vượt qua cái thị phi này như thế nào?
Bởi vì trước đây.
Thì người ta chỉ sử dụng những người coach.
những người chuyên gia khai vấn
Để làm với những cái lãnh đạo cấp cao.
Sau đó làm cho doanh nghiệp.
Hoặc là giúp doanh nghiệp nâng cao cái hiệu suất.
Bây giờ chúng ta có khai vấn cá nhân nữa.
Những cái nhu cầu của những người cá nhân.
Họ muốn tìm những người coach.
Để nâng cao cái chất lượng cuộc sống.
Khi mà Công làm cái nghề này.
Với vai trò là những người mà đào tạo.
Nhiều cái thế hệ coach á.
Thì có phải làm rõ.
Cho người ta biết.
Đây không phải là cái nghề.
Mà bạn cứ đi học.
Và bạn tốt nghiệp.
Bạn được cấp chứng chỉ quốc tế.
Là bạn ra bạn kiếm được tiền ngay.
Nó không phải dễ như bạn nghĩ.
Và đây không phải là khóa học cấp tốc.
Mà bạn học 5 ngày xong.
Bèn một cái.
Bạn ra ngoài là bạn kiếm.
một trăm linh đô giờ hay hai trăm linh đô một giờ
Chứ không phải nói rõ.
Rất rõ với họ.
Các bạn học.
Các bạn được certify.
Đó là cái bước đầu tiên.
Được chứng nhận.
Các bạn cần đổ mồ hôi.
Xô nước mắt.
Giờ để đưa.
Mình thực hành.
Mình có kỹ năng.
Phát triển cái sản phẩm dịch vụ của mình.
Và đấy là một cái quá trình.
Mà đâu đó Công nghĩ nó.
Đến 3 năm trong cái lộ trình.
Để mình có thể phát triển cái nghề.
Nắm được cái chuyện đó.
Thì sau này những bạn khác.
Mà nói là Uyên ra.
Uyên cũng phải lấy cái này.
Đều có từ anh Công.
Sau giãn cách xã hội.
Thì thị trường khai vấn sôi động.
Như là chia sẻ ở trên.
Có nhìn nhận được.
Cái công việc này như thế nào.
Ví dụ như trong dịch.
Nó phát triển rất là rộng.
Rất là đông.
Rất là đông người tìm tới.
Và sau dịch.
Thì nó lại phát triển theo chiều sâu.
Công nhận thấy.
Nó là một cái quá trình.
Những cái người.
Nó là một giống như quá trình.
Và cái sự cạnh tranh.
Nó đến ở đây.
Là nó cạnh tranh với chính mình.
Mọi người cứ hay nghĩ là.
Thì mình sẽ bị cạnh tranh.
Ví dụ mình cùng phục vụ.
Một khách hàng.
Làm nào mình tạo ra cái giá trị.
Mang cái chất lượng.
Cho họ mà không tăng cái phí.
Thì đấy là những cái thứ.
Mà khách hàng của mình.
Sẽ tiếp tục giới thiệu.
Những khách hàng khác đến với mình.
thì không thấy
Cái bài toán lớn nhất.
Trong cái hành trình làm.
Làm thế nào để mình giữ.
Cái tâm thế luôn.
Mới phát triển.
Chứ còn mình mà cứ cạnh tranh
So với những đối thủ.
những người coach khác
Thì nó không cần thiết.
Và làm như vậy.
Thì khiến cho mình.
Bị áp lực.
trong cái hành trình làm nghề
Cảm ơn anh.
Và chúc công ty của chúng ta.
Ngày một phát triển.
Dạ, cảm ơn chị Uyên.
Cảm ơn tất cả quý vị.
Đã theo dõi chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại quý vị.
Vào tuần sau.